Tham nhũng khắc phục hậu quả tốt sẽ được miễn tử hình. Đó là nội dung mới đáng chú ý trong Bộ luật hình sự sửa đổi được Quốc hội thông qua vào sáng nay.
Quốc hội cũng đã quyết định bỏ hình phạt tử hình đối với 7 tội danh.
Theo đó, Điều 40 Bộ Luật Hình sự sửa đổi quy định không thi hành án tử hình đối với người bị kết án nếu thuộc một trong các trường hợp sau đây.
Phụ nữ có thai hoặc phụ nữ đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi, người từ 75 tuổi trở lên, người bị kết án tử hình về tội tham ô tài sản, tội nhận hối lộ mà sau khi bị kết án đã chủ động nộp lại ít nhất 3/4 tài sản tham ô nhận hối lộ và hợp tác tích cực với cơ quan chức năng trong việc phát hiện, điều tra, xử lý tội phạm hoặc lập công lớn.